Tại Mexico, các nhà chức trách nước này đã phát hiện 175 người di cư chen chúc trong một chiếc xe tải ở bang Chiapas, miền nam nước này.
Đây được coi là vụ buôn lậu người hàng loạt mới nhất được phát hiện ở Mexico.
Các nhân viên chức năng đã nghe thấy tiếng la hét và âm thanh va chạm phát ra từ bên trong chiếc xe khi nó bị dừng lại tại một trạm kiểm soát ở Chiapas.
Mặc dù tài xế từ chối mở cửa thùng sau của xe tải, nhưng vẫn có thể nhìn thấy những người di cư qua lỗ thông hơi trong khoang.
Từng người một đã đi xuống với sự hỗ trợ của các đặc vụ thuộc Viện Di cư Quốc gia.
Theo báo cáo, hầu hết những người di cư đến từ Guatemala, một số khác đến từ Ecuador, El Salvador và Honduras.
Một người đến từ Cộng hòa Dominica và một người đến từ Pakistan.
Có 28 thiếu niên không có người đi cùng đến từ Guatemala và hai người từ El Salvador trong nhóm này.